Tiến hành kiểm tra xe ô tô và trên người của nhóm thanh niên trên, lực lượng công an phát hiện và thu giữ nhiều dao kiếm tự chế và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Dù là mặt hàng cấm không được mua bán trao đổi, thế nhưng các loại vũ khí như là dùi cui điện, dao bấm, gậy ba khúc hay là bình xịt hơi cay thì vẫn đang được bày bán tràn lan trên mạng xã hội hay là trên các chợ internet.
Tại đây thì vũ khí được bày bán như là một món hàng mà người mua thì có thể dễ dàng tiếp cận.
các loại vũ khí được bày bán như là một món hàng mà người mua thì có thể dễ dàng tiếp cận
các loại vũ khí được bày bán như là một món hàng mà người mua thì có thể dễ dàng tiếp cận
Thành nhập hàng về, đồng thời mua lại trang web topcomshop.com, lập Zalo lấy tên Thế giới đồ độc để đăng tải hình ảnh các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm, chào bán kiếm lời.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, khi dùng trang web và tài khoản Zalo, Facebook, Phạm Văn Thành dùng SIM điện thoại giả khi trao đổi mua bán không công khai thông tin và hình ảnh cá nhân, đồng thời sử dụng dịch vụ chuyển phát để giao dịch mua bán. Tôi đã nhập một vài vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ về để đăng.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.